Nhận lời mời của Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào Thông Lun Sisulit.
Sáng nay, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc tham dự hội nghị cấp cao hợp tác Mekong Lan Thương lần thứ ba theo hình thức trực tuyến.
Đồng chủ trì hội nghị lần này là Thủ tướng Lào Thông Lun Sisulit và Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường.
Cùng dự hội nghị có Tổng thống Myanmar U Win Min, Thủ tướng Campuchia Samdech Hun Sen, Thủ tướng Thái Lan Prayut Chan-o-cha.
Phát biểu tại hội nghị, nêu thực tế các nước Mekong, đặc biệt là Việt Nam đang chịu tác động nặng nề do hạn hán, mặn xâm nhập nghiêm trọng.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị cơ quan chức năng sáu nước khẩn trương đẩy mạnh chia sẻ thông tin số liệu về các hoạt động sử dụng nguồn nước tại lưu vực sông Mekong.
Phát biểu mở đầu phiên họp, Thủ tướng Lào cho biết đây là dịp để thảo luận các biện pháp thúc đẩy hợp tác giữa các nước trong khuôn khổ hợp tác Mekong Lan Thương.
Sử dụng nguồn nước hiệu quả, mang lại lợi ích cho người dân các nước sống dọc con sông.
Bên cạnh đó là thảo luận các biện pháp ứng phó với dịch COVID-19, phục hồi kinh tế trong bối cảnh bình thường mới.
Lãnh đạo các nước đều nhấn mạnh hợp tác về nguồn nước là trung tâm hợp tác của sáu nước.
Những năm qua, hợp tác trong khuôn khổ Mekong Lan Thương phát triển nhanh chóng.
Trong đó chú trọng đến việc mang lại sinh kế cho người dân các nước sinh sống dọc lưu vực Mekong Lan Thương.
Hợp tác chia sẻ thông tin về nguồn nước, trong đó có thông tin về thủy văn.
Bên cạnh việc hợp tác về nguồn nước, các nước đều đánh giá cao sự hợp tác về kinh tế thương mại thời gian vừa qua.
Trong đó có việc hỗ trợ vật tư y tế, chia sẻ kinh nghiệm trong phòng chống dịch covid mười chín.
Theo đó, các nước cho rằng cần thúc đẩy hơn nữa hợp tác trong lĩnh vực y tế công cộng để hỗ trợ cho người dân các nước.
Nêu lại chủ đề của hội nghị là tăng cường quan hệ đối tác vì thịnh vượng chung.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng hội nghị lần này là cơ hội để các nước khẳng định quyết tâm và nỗ lực cùng nhau.
Chủ động thích ứng, duy trì hợp tác phát triển thịnh vượng.
Chia sẻ với các nhà lãnh đạo Mekong Lan Thương về những thành tiệu hợp tác vừa qua.
Thủ tướng cho rằng điều đó góp phần củng cố mối quan hệ tốt đẹp giữa các quốc gia thành viên.
Làm sâu sắc hơn nữa quan hệ đối tác chiến lược ASEAN Trung Quốc, thúc đẩy phát triển, thu hẹp khoảng cách phát triển trong khu vực.
Thủ tướng cũng đánh giá cao các nước đã hỗ trợ chia sẻ nhau trong phòng chống dịch COVID-19 và vai trò của WHO trong nhiệm vụ này.
Tuy vậy, Thủ tướng cũng nêu những thách thức chưa từng có mà hợp tác Mekong Lan Thương đang phải đối mặt do tác động của đại dịch COVID-19.
Như suy giảm nghiêm trọng của kinh tế thương mại thế giới, thiên tai bất thường, biến đổi khí hậu ngày càng trầm trọng.
Điều này buộc các quốc gia phải nhìn nhận nghiêm túc tính bền vững, những hạn chế của hợp tác khu vực trong giải quyết các thách thức.
Cụ thể là cần thống nhất cùng nhau về tầm nhìn của Mekong Lan Thương là hòa bình, thịnh vượng, phát triển bền vững.
Về các lĩnh vực cụ thể, Thủ tướng cho rằng hợp tác Mekong Lan Thương cần tập trung hỗ trợ các nước thành viên vừa khôi phục kinh tế.
Vừa ứng phó với dịch covid mười chín, đồng thời giải quyết tình trạng hạn hán xâm nhập mặn tại lưu vực Mekong.
Theo đó, cần phối hợp hạn chế tối đa ảnh hưởng tiêu cực của COVID-19, không để đứt gãy các khâu trong chuỗi cung ứng.
Đáp ứng nhu cầu sản xuất kinh doanh, nhập khẩu của các doanh nghiệp.
Tại phần hạ lưu của Việt Nam, trong 6 tháng mùa hạn năm 2020, phương hệ thống sông rạch của nhiều địa phương bị nhiễm mặn hoàn toàn.
Không có nước ngọt, sinh hoạt của người dân phải dựa hoàn toàn vào bình nước mang từ nơi khác đến.
Ngay tại thời điểm này, khi thời điểm mưa lũ, mực nước sông Mekong nhiều nơi vẫn thấp hơn nhiều so với mức trung bình nhiều năm.
Nêu thực tế này, Thủ tướng cho rằng đây là tình trạng báo động, đòi hỏi sự chung tay của tất cả các nước Mekong.
Với tinh thần hợp tác chân thành và hành động có trách nhiệm của các quốc gia.
Thủ tướng tin tưởng hợp tác sẽ bảo đảm cho dòng Mekong luôn chảy hài hòa.
Mang lại cuộc sống ấm no, hòa bình, thịnh vượng cho người dân Mekong Lan Thương.